Thưa quý vị, trong bối cảnh chuyển đổi số đang dần đi sâu vào đời sống hàng ngày của người dân.
Cuộc cách mạng về công nghệ đang dần thay đổi thói quen cuộc sống.
Thì việc hoàn tất các thủ tục hành chính theo kiểu thủ công như trước đây đã không còn phù hợp.
Trong một kỷ nguyên mà thời gian cũng là một loại tài sản.
Thì đối với một công dân, điều cần nhất có lẽ là sự thuận tiện, sự nhanh chóng và tính ưu việt.
Chứ không phải là chờ từ ngày này qua ngày khác, khai hết từ giấy này đến tờ kia.
Đi khắp nơi từ điểm này qua điểm khác chỉ để hoàn tất một thủ tục hành chính đơn thuần.
Và đề án số 06 chính là chìa khóa vàng khơi thông thế bế tắc, mở ra cánh cửa kỷ nguyên số của đất nước.
Xử phạt vi phạm giao thông qua hình ảnh hay chúng ta thường hay gọi là phạt nguội.
Những năm trở lại đây đã và đang là biện pháp hữu hiệu xử lý triệt để được các hành vi vi phạm giao thông.
Qua đó nâng cao được nhận thức, ý thức của người điều khiển phương tiện.
Thế nhưng, bên cạnh những mặt hiệu quả của hình thức xử lý này.
Vẫn còn đó là những bất cập gây khó khăn cho người chấp hành quyết định xử phạt.
Và đây là những câu chuyện, những khó khăn mà chúng tôi được nghe nhiều nhất từ những người vi phạm.
Khi tôi đánh xe đi đăng kiểm thì tôi mới biết rằng là tôi bị phạt, tôi mới biết rằng tôi bị phạt nguội.
Trong khi đó là có rất nhiều một khoảng thời gian rất là lâu rồi.
Mà gia đình chúng tôi và cả bản thân tôi thì chưa nhận được bất kỳ một cái thông báo nào từ cơ quan chức năng là.
Nói rằng là cái xe của tôi bị vi phạm cả.
Thì cái này nó dẫn đến cái việc là gì?
Tôi rất là bức xúc.
Là vì là tại sao cả một quãng thời gian dài như thế mà không có bất kỳ một cơ quan chức năng nào thông báo cho tôi biết.
Là cái xe của tôi nó bị phạt và bị phạt lỗi gì để tôi thực hiện cái việc của mình là đi nộp phạt.
Để cho đến khi mà tôi đi đăng kiểm thì là mới được bên phía chỗ đăng kiểm thông báo rằng là xe phạt.
Xe của tôi bị phạt và từ chối đăng kiểm của tôi.
Thành ra tôi rất mất rất nhiều thời gian và rất bức xúc cái việc này.
Hay câu chuyện phải đến tận địa điểm phát sinh vi phạm để chấp hành quyết định xử phạt.
Anh cảm thấy.
Rất mất thời gian cho người dân.
Tại vì nếu mà khi có tranh cãi đúng sai thì câu chuyện nó khác.
Người ta sẽ đến tận nơi người ta giải quyết.
Anh đồng ý.
Nhưng mà người ta đã không thắc mắc về cái chuyện phạm lỗi.
Cơ quan công an là xử lý đúng.
Phải cho người ta nộp phạt online ấy.
Tạo điều kiện cho người dân.
Chứ bây giờ chẳng hạn người ta đi nước ngoài làm nào?
Người ta ở quá xa như bọn anh.
Làm sao mà.
Đi về đấy để giải quyết được.
Người ta có thắc mắc cái chuyện lỗi đâu.
Những câu chuyện thường thấy nhất ở những người chấp hành quyết định phạt nguội.
Thế nhưng tới đây, những trường hợp không nhận được thông báo phạt nguội.
Hay phải quay lại đúng nơi vi phạm để chấp hành quyết định xử phạt sẽ không còn nữa.
Bởi từ 21 tháng 5 này, tất cả chứng cứ vi phạm sẽ được gửi trực tiếp về nơi cư trú của người vi phạm.
Thông qua việc xác minh chủ phương tiện trên cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Từ đó, công an cấp quận, huyện.
Hay thậm chí là xã phường nơi cư trú có thể lập biên bản và ra quyết định xử phạt vi phạm giao thông.
Nói một cách đơn giản, chứng cứ là những hình ảnh vi phạm.
Sẽ được gửi về cơ quan cấp xã, phường hoặc huyện của chủ phương tiện.
Người vi phạm trực tiếp chấp hành quyết định xử lý tại cơ quan công an địa phương.
Thay vì phải đến tận địa điểm vi phạm, ký quyết định xử phạt, đi ra kho bạc nộp tiền.
Rồi quay lại nơi vi phạm, chứng minh việc mình đã chấp hành quyết định xử phạt như hiện nay. Người vi phạm sẽ không phải di chuyển quá xa, đi lại quá nhiều lần, mất quá nhiều thời gian để xử lý một vi phạm như hiện nay. Vâng, tối ưu hơn nữa. Đối với một số lỗi thì thậm chí là.
Người vi phạm còn không cần phải đến cơ quan công an địa phương để chấp hành xử phạt, không cần phải ra kho bạc để nộp tiền.
mất quá nhiều thời gian để xử lý một vi phạm như hiện nay
Hay thậm chí là ngay trong lúc chờ đón con thông qua cổng dịch vụ công quốc gia.
Hình thức này đã được Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội.
Triển khai thí điểm dịch vụ công trực tuyến trong công tác xử lý vi phạm hành chính.
Và đăng ký quản lý phương tiện trên môi trường mạng internet từ ngày 1 tháng 3 vừa qua.
Và đến nay đã ghi nhận được rất nhiều tín hiệu tích cực.
Bên anh có cái nộp phạt qua dịch vụ công. Vâng. Đấy, và theo cái đấy là theo cái đề án.
Nhé. Thì em có thể tra cứu vào website dịchvucông.gov.vn.
Đấy, em thực hiện luôn đi.
Anh sẽ hướng dẫn.
Không có mạng không? Không có mạng không? Không có mạng.
Được chưa? Vâng. Đây, em.
Có thể vào.
anh có anh phải thôi

Em nắm được chưa?
em hiểu rồi
Ở đây anh có số điện thoại của cán bộ xử lý này.
Nếu mà em.
Vào những cái này mà em vẫn chưa hiểu ấy.
Em có thể gọi điện vào số điện thoại của cán bộ xử lý.
Để nghe giải thích và làm theo hướng dẫn.
Trước kia thì người dân sẽ phải ra kho bạc để nộp phạt.
Và sẽ mất công đi ra kho bạc.
Và đến bây giờ hiện tại thì tôi thấy.
Triển khai đề án 06 thực hiện dịch vụ công qua cổng thông tin điện tử.
Thì thấy rất thuận tiện lợi.
Thuận tiện cho người dân.
Khi người dân không may mắc phải những lỗi vi phạm về giao thông.
Người dân có thể trực tiếp nộp phạt qua cổng thông tin điện tử.
Rất là hữu ích đối với người dân.
Thứ nhất là sẽ các thao tác thủ tục làm trên cổng dịch vụ công rất là nhanh chóng, thuận tiện.
Và hạn chế cho người dân phải đi lại nhiều lần.
Trước kia thì mọi người phải đến trụ sở đơn vị nhận quyết định xử phạt.
Ra ngân hàng nộp phạt.
Sau đó quay về trụ sở để nhận giấy tờ.
Thì hiện nay thì cái.
Nộp phạt trực tuyến trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Mức độ 3, mức độ 4 rất là ưu việt.
Cái là mọi người có thể nộp phạt bất cứ ở đâu.
Có thể ở nhà hoặc bất cứ nơi đâu.
Và nộp phạt, sau đó thì đến đội giao thông số 3.
Nhận giấy tờ.
Hoặc nếu các bạn không đến được.
Thì bạn có thể nhận tại nhà theo nhu cầu của mình.
Đấy là mình thấy cái ưu việt rất là thuận lợi.
Bước đầu, sau 2 tháng thí điểm.
Nhiều người dân đã biết đến hình thức xử lý mới này.
Và với sự thuận tiện, nhanh chóng.
Rút ngắn được tối đa thời gian xử lý đối với mỗi vi phạm.
Hình thức xử lý này.
Đã gây được nhiều thiện cảm đối với người dân.
Và mình thấy đây là một phương pháp khá là tiện.
Và thuận lợi cho người dân.
Là không phải thực hiện qua nhiều bước.
Là phải ra kho bạc hay là ngân hàng như trước đây.
Đối với người trẻ như mình thì mình nghĩ là sẽ khá là tiện.
Và cũng không gặp nhiều khó khăn.
Mà kể cả là các bác lớn tuổi thì cũng được cán bộ hướng dẫn rất là tận tình.
Mình nghĩ là tất cả mọi người đều có thể sử dụng được.
Thì hiện tại bây giờ mà khi nhà nước đã cho ra cái dịch vụ công.
Để mình có thể làm online được.
Thì mình thấy là cái khoảng thời gian rút ngắn được hơn rất là nhiều.
Có thể thấy rằng.
Việc triển khai xây dựng nhanh chóng dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đang cho thấy nhiều hiệu quả tích cực.
Trong quá trình chuyển đổi số.
Xây dựng chính phủ điện tử.
Đây được xem là một nền móng dữ liệu vững chắc.
Để các bộ ngành từ đó.
Lấy cơ sở xây dựng những thủ tục hành chính công trực tuyến.
Rút ngắn tối đa thời gian hoàn thành các thủ tục hành chính cho người dân.
Và với 93,5 triệu thuê bao sử dụng smartphone.
Chiếm gần 90% tổng số thuê bao di động trên cả nước.
Là tín hiệu cho thấy.
Hướng đi đúng đắn trong việc xây dựng chính phủ điện tử.
Chính phủ số.
Bởi những thủ tục hành chính theo kiểu thủ công.
Khai trên giấy.
Nộp tiền mặt.
Giờ đã không còn phù hợp với những công dân số.
Trong một kỷ nguyên số.